Thưa quý vị và các đồng chí, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có lời kêu gọi gửi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước.
Và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch covid mười chín.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn lời kêu gọi.
Thưa đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Trong thời gian qua, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, Đảng và.

Vaccine và biện pháp 5K để phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh, bước đầu đã thu được một số kết quả tích cực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và đánh giá cao sự cố gắng, nỗ lực của nhân dân trong nước.
Đồng bào ta ở nước ngoài đã phát huy truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, tương thân, tương ái.
Cảm ơn cộng đồng quốc tế đã đồng hành, ủng hộ, chung tay góp sức cùng Việt Nam trong công tác phòng chống dịch.
Biểu dương sự vào cuộc kịp thời, tích cực của cả hệ thống chính trị đã góp phần kiềm chế.
Ngăn chặn sự bùng phát của dịch.
Bệnh, phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hiện nay, tình hình đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp, tốc độ lây lan rất nhanh.
Gây tổn hại lớn về sức khỏe và tính mạng của người dân, ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế xã hội và mọi mặt của đời sống.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết, trước hết.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi tha thiết kêu gọi toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Chúng ta đã cố gắng càng cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa, đã quyết tâm càng quyết tâm cao hơn nữa.
Toàn dân tộc muôn người như một, đồng lòng cùng Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành.
Tìm mọi cách quyết ngăn chặn, đẩy lùi bằng được, không để dịch lan rộng bùng phát trong cộng đồng.
Tôi yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Từ trung ương tới cơ sở.
Phải quyết liệt hơn nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo, tập trung cao nhất công sức, thời gian.
Ưu tiên mọi nguồn lực, chủ động nắm chắc và dự báo, kiểm soát tốt tình hình.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, không để bị động bất ngờ trong ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh.
Linh hoạt, sáng tạo, tổ chức thực hiện có hiệu quả công việc hệ trọng này.
Tôi tin tưởng sâu sắc rằng cả nước góp sức, toàn Đảng, toàn dân đồng lòng.
Thống nhất ý chí và hành động, cùng với sự giúp đỡ trí tình của đồng bào ta ở nước ngoài.
Và bạn bè quốc tế. Nhất định chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch COVID-19.
Và phải chiến thắng cho bằng được, góp phần xứng đáng vào sự nỗ lực chung của toàn nhân loại.
Vì một thế giới an toàn, lành mạnh, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và thịnh vượng.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng vẻ vang của đất nước ta, dân tộc ta.